Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn đến với chương trình An ninh mạng tuần này.
Thưa quý vị và các bạn, kêu gọi đầu tư trực tuyến nhưng thực chất là những chiếc bẫy lừa đảo được dựng sẵn chờ con mồi sập bẫy.
Tại sao nhiều cảnh báo về các chiêu trò đầu tư trực tuyến, điển hình như đầu tư chứng khoán, đầu tư vàng, song vẫn nhiều người bị sập bẫy?
Thậm chí các vụ lừa đảo này con số thiệt hại rất lớn, thậm chí vài chục tỷ đồng.
Mời tham gia hội nhóm đầu tư chứng khoán, sàn forex, tiền ảo, đầu tư vàng, rụ rỗ và khiến con mồi sập bẫy.
Cá biệt, có trường hợp bị lừa đến 57 tỷ đồng.
Khung pháp lý đối với các loại hình đầu tư này vẫn còn hạn chế.
Việc lấy lại tiền đã mất là điều dường như không thể.
Cách duy nhất để tránh sập bẫy đó là nâng cao hiểu biết, khả năng phòng bị của bản thân.
Đây là những hình ảnh mời gọi của các nhóm đầu tư đang nở rộ trên mạng hiện nay.
Từ chứng khoán, vàng, bitcoin hay sàn forex.
Ghi nhận cho thấy không ít nhà đầu tư đã bị lừa đảo từ những người tự xưng là chuyên gia.
Thầy chứng khoán, thầy đầu tư trong các hội nhóm trên mạng xã hội.
Và đặc biệt trong thời gian gần đây, số người bị lừa từ vài tỷ đến vài chục tỷ đồng.
Liên tục được lực lượng công an công bố.
Rất nhiều hội nhóm đã được lập ra, thành viên tham gia cũng rất đông đảo.
Lên tới vài nghìn người mỗi nhóm.
Ngoài mục đích lừa khách hàng nộp tiền vào các ứng dụng ảo.
Thì một số hình thức phổ biến khác được các nhóm này sử dụng.
Đó là lập nhóm tư vấn, phân tích để thu phí, hô hào mua cổ phiếu.
Nhưng đặc điểm chung vẫn là đánh vào lòng tham, sự nhẹ dạ cả tin của các nhà đầu tư. Về cái tội phạm lừa đảo công nghệ cao ấy, thì mình có thể nói chung một cái tổng quát như thế này. Các đối tượng nhằm hết vào nhu cầu của người dân thôi. Cứ.
Có nhu cầu gì thì các đối tượng sẽ lừa được hết.
Bây giờ ví dụ này, như là đối với cái chuyên án 107H này.
Thì là người dân có nhu cầu chơi chứng khoán.
Phải có những người có nhu cầu về chơi chứng khoán thì mới lừa được người ta.
Mới mời được người ta vào trong những cái nhóm hội để tư vấn.
Để chơi con này con kia hay gì đấy thì xuất phát phải là từ nhu cầu đã.
Theo thống kê của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao A05 Bộ Công an.
Số tiền người dân bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt trên mạng lên tới 8 đến 10 tỷ đồng.
Tăng gấp rưỡi so với năm 2022.
Thủ đoạn mà các đối tượng lừa đảo thường bắt đầu.
Đó là mời người dân tham gia vào các hội nhóm group chat, các khóa học online về đầu tư.
Sau khi nhà đầu tư tham gia vào nhóm Zalo hay Telegram.
Các đối tượng và thành viên trong nhóm liên tục nhắn tin gọi điện.
Để thuyết phục nhà đầu tư tham gia giao dịch đầu tư tài chính.
Cũng như mua bán tiền ảo, tiền mã hóa.
Và để tạo uy tín, thời gian đầu chúng trả hoa hồng cho các nhà đầu tư rất đúng hạn.
Thậm chí có những nhà đầu tư chim mồi liên tục khoe chiến tích chốt lời.
Để kích thích lòng tham của nạn nhân.
Khi nạn nhân chuyển số tiền lớn thì các ứng dụng bị sập và biến mất.
Người chơi là bị hại mình đấy, là tham gia vào những cái sàn.
Sàn này là sàn do các đối tượng lừa đảo làm chủ.
Và có thể can thiệp được lệnh.
Điều chỉnh lên xuống các mã chứng khoán, muốn cho người chơi thắng hay thua.
Đều do là các đối tượng này hết.
Nên khi mà người chơi nạp tiền vào.
Mấy thời gian đầu thì có thể các đối tượng cho người chơi thắng và được rút tiền.
Nhưng mà đến càng chơi sâu thì bắt đầu không cho rút nữa.
Và đánh cháy tài khoản của khách hàng.
Chúng tôi luôn cảnh báo là để việc để lấy lại tiền gặp rất nhiều khó khăn.
Và thường thường sẽ khó hơn khi mà cái tiền đã bị các đối tượng lừa đảo thu thập được.
Sẽ ngay lập tức sẽ bằng nhiều hình thức chuyển hóa thành các loại tiền.
Loại tài sản khác nhau, ví dụ như là tài sản ảo.
Tiền ảo hoặc là được chuyển sang được nước ngoài rồi.
Thì cái việc truy vết dòng tiền hiện nay còn đang gặp rất nhiều khó khăn.
Nên do đó việc lấy lại tài sản.
Gần như là không thể.
Lĩnh vực tài chính ngân hàng ấy, nó dính đến tiền.
Đó là cái nơi mà cái tội phạm công nghệ số nó thường xuyên nó quan tâm, nó để ý.
Và vì thế cho nên cái việc đảm bảo cái an ninh mạng.
Là một trong những cái đòi hỏi bắt buộc.
Một câu hỏi được đặt ra là tại sao dư luận liên tục lên tiếng cảnh báo?
Nhưng chiêu lừa này vẫn còn hiệu quả, vẫn nhiều con mồi bị sập bẫy như vậy.
Suy cho cùng, mọi sự lừa đảo đều đánh vào tâm lý lòng tham ở mỗi con người.
Đây chính là gốc của nạn lừa đảo.
Tại Việt Nam, khung pháp lý để điều chỉnh, quản lý và xử lý đối với tiền ảo, tiền mã hóa chưa cụ thể rõ ràng.
Người dân vẫn có thể tham gia giao dịch tiền ảo, tiền mã hóa công khai trên không gian mạng.
Và qua các sàn giao dịch quốc tế cũng như các sàn giao dịch trong nước.
Hoặc thông qua ứng dụng OTT hay trên các hội nhóm diễn đàn.
Đối với cả tội phạm về không gian mạng.
Thì Bộ Công an cũng như là Công an thành phố triển khai rất nhiều những cái biện pháp.
Những cái kế hoạch để tổ chức.
Trước tiên là phòng ngừa, tuyên truyền cho người dân nắm được những phương thức thủ đoạn.
Của các loại đối tượng hoạt động trên không gian mạng.
Và đặc biệt là đối với cả vụ việc khi xảy ra.
Thì chúng tôi khẩn trương để tiếp cận cũng như là tiến hành những cái biện pháp.
Nghiệp vụ để truy bắt và xử lý.
đối với cả những bộ công an
Cái đối tượng này. Qua đó thì nó cũng làm giảm thiểu những cái vụ việc và những cái hậu quả nó xảy ra.
Chỉ tính từ đầu năm 2024 đến nay.
Công an một số tỉnh, thành phố đã liên tiếp nhận đơn trình báo của người dân.
Về việc bị lừa số tiền từ vài tỷ đồng cho đến hàng chục tỷ đồng.
Vì tham gia đầu tư tài chính trên mạng.
Cá biệt, có nạn nhân bị lừa nhiều nhất tới 57 tỷ đồng.
Nhằm ngăn chặn hình thức lừa đảo trên.
Bộ Công an khuyến cáo người dân và nhà đầu tư.
Cần nâng cao cảnh giác.
Không nên tin vào các lời rụ rỗ đầu tư trên không gian mạng.
Tuyệt đối không nên tham gia vào các hội nhóm đầu tư.
Khi chưa tìm hiểu kỹ thông tin.
Trường hợp nhà đầu tư bị lừa đảo.
Cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để kịp thời xử lý.
Thưa quý vị và các bạn.
Để tránh trở thành con mồi.
Điều duy nhất mà con người trong thời đại công nghệ số hiện nay.
Chính là phải tự trang bị kiến thức.
Sự hiểu biết của bản thân.
Từ đó tỉnh táo trước các chiêu trò mời gọi, dụ dỗ.
Những thông tin của chương trình sẽ giúp quý vị và các bạn tỉnh táo.
Và tránh được những cạm bẫy.
Đến đây thì thời lượng chương trình An ninh mạng tuần này cũng đã hết.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả trong những chương trình tiếp theo.